Tiếp tục với những tín hiệu tích cực trong công tác ngăn chặn đại dịch.
Mới đây thì Mỹ đã chi 1,2 tỷ đô la Mỹ để mua 1,7 triệu viên thuốc Molnupiravir.
Đang được thử nghiệm để điều trị COVID-19 của Merck Sharp Dohme.
Ngoài ra thì Mỹ cũng đã chi 3,2 tỷ đô la Mỹ để thúc đẩy nghiên cứu các loại thuốc kháng virus dạng viên.
Dùng trong điều trị COVID-19.
Đây thực sự là một tin vui với tất cả người dân trên toàn thế giới.
Trong bối cảnh dịch bệnh đã lây lan cho 190,7 triệu người và khiến gần 4,1 triệu người không qua khỏi.
Xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi về những kỳ vọng của người dân vào hiệu quả của viên thuốc này.
Loại thuốc kháng virus có tên Molnupiravir của Mỹ đang là ứng viên tiềm năng nhất.
Cho hy vọng chấm dứt đại dịch COVID-19 trong tương lai gần.
Thuốc Molnupiravir được phát triển bởi sự hợp tác giữa hai công ty Rigiben của Đức và Merck của Mỹ.
Thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 và giai đoạn 2.
Đã hoàn tất với hiệu quả 100% trên các bệnh nhân COVID-19.
Sau 5 ngày, tài lượng virus của bệnh nhân xuống thấp đến ngưỡng không lây lan.
Nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 cũng gần đi đến chặng cuối với hiệu quả rất tốt.
Dự kiến sẽ có kết quả ngay trong mùa thu năm nay.
Đông đảo cư dân mạng vô cùng vui mừng và kỳ vọng trước thông tin này.
Niềm hy vọng của thế giới đây rồi.
Hy vọng tốc độ cho ra đời thuốc sẽ được đẩy nhanh.
Tình hình thế giới lao đao vì Covid-19 lắm rồi.
Hiện nay, nhân loại đang mong chờ một cái gì đó có thể kết thúc sự tồn tại của virus corona.
Vì vậy, đây là một tin hết sức tốt đẹp.
Hoan nghênh các nhà khoa học.
Hy vọng các nhà khoa học sẽ thành công và thuốc sẽ được bán ra thị trường nhanh nhất.
Lúc đó, cuộc sống chúng ta mới được yên ổn.
Hy vọng loại thuốc này sớm được ứng dụng rộng rãi trên toàn thế giới.
Và khi đó bệnh COVID-19 cũng sẽ được xem như bệnh cảm cúm thông thường.
Theo các nhà khoa học.
Molnupiravir sử dụng dễ dàng qua đường uống.
Điều trị các bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 giai đoạn đầu.
Theo đó, mỗi bệnh nhân sẽ uống hai liều mỗi ngày và duy trì trong 5 ngày ngay tại nhà.
Nếu nghiên cứu giai đoạn 3 thành công.
Trong tương lai, việc điều trị SARS-CoV-2 sẽ giống như điều trị các loại cúm khác.
Tại Việt Nam, mới đây, Bộ Y tế vừa ban hành phác đồ điều trị COVID-19 mới.
Trong đó, lần đầu tiên Bộ Y tế cho phép sử dụng vị thuốc xuyên tâm liên.
Trong y học cổ truyền để điều trị COVID-19.
Xuyên tâm liên còn có tên là công cộng, hùng bút, nguyên cộng, lam khái liên.
Cây lá đắng, khô đảm thảo, nhất kiến kỷ, cỏ đắng, cỏ Ấn Độ, v.v.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng kỳ vọng.
Việc áp dụng y học cổ truyền vào chữa bệnh COVID-19 sẽ đem lại hiệu quả tích cực.
Đồng ý dùng xuyên tâm liên điều trị COVID-19.
Chúng ta còn nhiều vị thuốc dân gian có khả năng ức chế virus lắm.
Năm 1981, các sinh viên đại học, cao đẳng.
Trung học chuyên nghiệp cũng nhờ loại thuốc xuyên tâm liên để điều trị bách bệnh rồi.
Thấy hiệu quả rất cao.
Y học cổ truyền đã tồn tại hàng nghìn năm, thậm chí ra đời trước khi có Tây y.
Việc tồn tại của nó đến nay chắc chắn phải có lý thì mới tồn tại được.
Kết hợp được Đông và Tây y thì quá tốt.
Nếu thật sự hiệu quả thì quá tuyệt vời vì vị thuốc này rất quen thuộc với người dân Việt Nam.
Chia sẻ trên báo chí, Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho biết.
Đây là phương thuốc rất kinh điển trong những năm đất nước còn nghèo khổ, từng dùng để chữa bách bệnh.
Vừa qua, một số nước đã đưa vào điều trị và cũng thấy hiệu quả nên chúng ta có thể đưa vào điều trị.
Trên những bệnh nhân ít triệu chứng, thể nhẹ, kết hợp cùng nâng cao thể trạng, dinh dưỡng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân tuyệt đối không tự ý sử dụng.
Và chỉ sử dụng khi có sự chỉ dẫn của thầy thuốc và bác sĩ chuyên ngành.
Đông đảo cư dân mạng đều cho rằng các thuốc điều trị COVID-19 sẵn có và đang thử nghiệm.
Mang lại niềm hy vọng và là một kế hoạch dự phòng cho những người chưa được tiêm chủng vaccine.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Các nhà khoa học, các chuyên gia, bác sĩ, cán bộ y tế và người dân đang chung sức đồng lòng.
Cùng với chính phủ, Bộ Y tế, các bộ ngành và địa phương chống dịch theo đúng tinh thần chỉ đạo xuyên suốt.
Cộng đồng mạng tiếp tục lan tỏa thông điệp, kêu gọi mọi người thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể là 5K cộng vaccine.
Chỉ có sự tuân thủ nghiêm túc của mỗi người dân mới có thể nhanh chóng cắt đứt đường lây nhiễm của virus.
Giảm nhanh số ca mắc mới và kiểm soát được dịch bệnh.
Xung quanh những tín hiệu tích cực trong điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình.